Ngày 9 tháng 3, Nga đã mở các cuộc tấn công mới nhằm vào nhiều thành phố của Ukraine.
Trong đó có cả thủ đô Kiev, thành phố lớn thứ hai Kharkiv và cảng Odessa.
Nga đã xác nhận việc thực hiện làn sóng tấn công mới này là nhằm đáp trả sự xâm nhập.
Biên giới của các đối tượng người Ukraine hồi đầu tháng này.
Thị trưởng Kiev cho biết các vụ đổ đã được ghi nhận tại nhiều địa điểm trong và ngoài thành phố.
Trong khi đó, tại khu vực Odessa, các cuộc tấn công bằng tên lửa nhằm vào những cơ sở năng lượng.
Nhiều khu vực dân cư đã bị mất điện.
Còn thành phố Kharkiv đã hứng chịu ít nhất là 15 đợt tấn công vào các cơ sở hạ tầng.
Và trong lúc này thì chiến sự cũng đang diễn ra ác liệt tại Bakhmut.
Điểm nóng trong cuộc xung đột tại Ukraine hiện nay.
Trước đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã cảnh báo.
Nga có thể chiếm được Bakhmut, thành phố có vị trí là đầu mối giao thông quan trọng.
Trong vài ngày tới, sau nhiều tháng giao tranh dữ dội.
Không thể loại trừ thành phố.
Bakhmut có thể thất thủ trong vài ngày tới.
Điều này không nhất thiết phản ánh bước ngoặt của cuộc chiến.
Nó chỉ nhấn mạnh rằng chúng ta không nên đánh giá thấp Nga.
Cuộc chiến tại Bakhmut ở miền đông Ukraine là trận chiến kéo dài nhất.
Đẫm máu nhất trong cuộc xung đột tại Ukraine tính đến lúc này.
Từ đầu tháng 1 năm nay, Nga đã dồn lực để nắm quyền kiểm soát thành phố này.
Trong khi đó, Ukraine tuyên bố sẽ phòng thủ đến cùng.
Tuy nhiên, vào ngày 8 tháng 3, lực lượng quân sự tư nhân Wagner thân Nga.
Đã chiếm được toàn bộ phía đông thành phố Bakhmut.
Việc chiếm được Bakhmut sẽ cho phép Nga tấn công sâu hơn vào các tuyến phòng thủ của Ukraine.
Trong khi đó, sáng ngày 9 tháng 3, Nga đã phóng một loạt tên lửa trên khắp Ukraine.
Đây là cuộc tấn công quy mô lớn nhất trong 3 tuần qua.
Trước đó, ngày 8 tháng 3, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Ukraine không có kế hoạch sử dụng vũ khí tầm xa của phương Tây để tấn công vào lãnh thổ Nga.
Theo ông Zelensky, chính phủ Ukraine chưa sẵn sàng đàm phán với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Lãnh đạo Ukraine cho biết Kiev sẽ chỉ ngồi vào bàn đàm phán khi Nga rút quân khỏi lãnh thổ Ukraine.
Về phía Nga, nước này đã nhiều lần bày tỏ sẵn sàng giải quyết cuộc khủng hoảng ở Ukraine bằng con đường ngoại giao.